Liên quan đến vụ việc này, chiều nay Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến viếng và chia sẻ sự mất mát với gia đình Thiếu tá Nguyễn Xuân Hảo, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã hy sinh khi tham gia chuyên án truy bắt ma túy.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ân cần thăm hỏi, động viên, chia sẻ những đau thương mất mát với thân nhân gia đình đồng chí Nguyễn Xuân Hào. Mong gia đình, người thân đồng chí Hào sớm vượt qua đau thương mất mát, ổn định cuộc sống.